Hoàn trả lại mặt bằng hiện trường của khu vực được khai thác hay còn gọi là hoàn thổ là trách nhiệm của bất kỳ đơn vị nào khi được cấp phép khai thác khoáng sản.
Hoàn thổ được coi là nhằm giảm thiểu tối đa việc hoang hóa, rửa trôi, xói mòn tài nguyên đất và phục hồi lại màu xanh cho đất.
Tuy nhiên, có một thực tế đáng buồn hiện nay là rất nhiều doanh nghiệp khai thác khoáng sản lại thờ ơ với trách nhiệm này.
Tình trạng nhiều đơn vị hay doanh nghiệp chưa thực hiện hoặc thực hiện mang tính đối phó vẫn còn tồn tại và khiến cho nhiều diện tích đất sau khi bị khai thác ở địa phương thì còn bị bỏ hoang, lãng phí, thậm chí là ảnh hưởng rất lớn đến cuộc sống của người dân.
Phản ánh sau của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Bắc Kạn.
Đây là thôn Phia Khao, xã Bản Thi, huyện Chợ Đồn.
Dưới những bụi cây cỏ dại um tùm này còn rất nhiều hô sâu tới chừng 4 đến 5 mét, đường kính rộng khoảng 3 mét, nằm rải rác trên các sườn núi.
từ năm một nghìn chín trăm chín mươi
Năm 1985, nơi đây được Tổng cục Địa chất cấp phép cho khai thác khoáng sản, chủ yếu là kim loại chì, kẽm.
Trải qua thời gian dài khai thác, nhiều công trình giếng, hào thi công để thăm dò trữ lượng và các mong đã khai thác vẫn chưa được san lấp, hoàn thổ đã tạo nên những hố tử thần gây mất an toàn cho người dân và gia súc chăn thả quanh đây.
Tại đây, nhiều gia đình cũng đã phải tự làm hàng rào thép gai nhằm bảo vệ cho đàn gia súc, thế nhưng cũng chỉ là tạm bợ.
Nguyên khu vực này, nguyên ở chỗ này nếu mà để đếm sơ sơ cũng có được khoảng 20-30 cái những cái hố cả thăm dò và đã khai thác.
Lần tiếp xúc cử tri nào thì cán bộ của thôn, của xã đều có rồi, nhưng mà là có thấy có ý kiến gì đâu, chẳng thấy có ý kiến gì cả, vẫn nguyên si như thế thôi.
Năm 2010, công ty cổ phần thương mại và khoáng sản Nguyên Phát cũng đã được cấp phép khai thác vàng sa khoáng tại khu vực bản Nghiểng, Vàng Ma thuộc xã An Thắng, huyện Bắc Nẵm.
Sau khi hết hạn khai thác và đóng cửa mỏ, doanh nghiệp này.
Ngay lập tức triển khai hoàn thổ và đã được cơ quan chức năng nghiệm thu.
Thế nhưng hai bên bờ sông, hàng nghìn khối đất đá vẫn ngổn ngang trên những mảnh ruộng mà trước đây người dân vẫn đang trồng cấy.
Những gì còn sót lại đã cho thấy việc doanh nghiệp này có hoàn thổ cũng như không. Bây giờ bà con nói chung là không trồng được rồi mà bây giờ vẫn chưa giải mặt bằng cho bà con chúng.
Tính đến nay trong toàn tỉnh Bắc Kạn có khoảng 20 mỏ khoáng sản.
Đóng cửa nhưng chưa thực hiện nghĩa vụ hoàn thổ, chủ yếu ở các huyện Chợ Đồn, Na Rì, Ngân Sơn và Bắc Nẵm.
Trước thực trạng trên, tỉnh Bắc Kạn đã thành lập nhiều đoàn kiểm tra, rà soát các điểm mỏ đã hết hạn trên địa bàn và yêu cầu tiến hành ngay việc hoàn thổ.
Thế nhưng trong công tác thực hiện vẫn còn tồn tại nhiều bất cập.
Về mặt nguyên tắc, ông đã khai thác lộ thiên đi rồi thì lại phải đến đất đất chỗ khác để đắp vào đấy.
Nhưng mà đào ở chỗ khác thì vô hình chung thì lại đánh giá tác động môi trường ở chỗ đấy nó bị mất rồi.
Cho nên cái hoàn thổ khai thác lộ thiên ở trên các cái núi, kể cả khai thác than ở Quảng Ninh chẳng hạn, thì nó không bao giờ hoàn thổ một cách đúng nghĩa đâu.
Thời gian cứ trôi đi nhưng tình trạng doanh nghiệp thiếu trách nhiệm trong việc hoàn thổ sau khai thác khoáng sản đã và đang là vấn đề đáng ngại không chỉ của tỉnh Bắc Kạn mà còn của nhiều địa phương trên cả nước.
Việc cấp phép ồ ạt cho những doanh nghiệp tư nhân khai thác khoáng sản cũng là một tiềm ẩn dẫn đến những hệ lụy này.
Mặt khác, để hoàn tất việc hoàn thổ thì kinh phí mà doanh nghiệp phải bỏ ra cũng lên đến hàng chục tỷ đồng.
Đây là số tiền không hề nhỏ để buộc doanh nghiệp thực hiện hoàn thổ trong thời điểm hiện nay, nhất là đối với những doanh nghiệp còn gặp nhiều khó khăn.
Hoàn thổ sau khai thác khoáng sản vẫn luôn là một vấn đề nóng tại Bắc Kạn hiện nay.
Các doanh nghiệp đến khai thác một thời gian, sau đó lại bỏ đi, để lại những hậu quả rất nặng nề.
Hậu quả nhãn tiền có thể thấy đó là việc ô nhiễm môi trường, phá hủy các công trình giao thông.
Đặc biệt là ảnh hưởng đến đời sống dân sinh.
Suy cho cùng của vấn đề này, người chịu thiệt thòi nhất vẫn chính là người dân.